các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giang có quen biết và sống với nhau như vợ chồng. Người phụ nữ này có con riêng sinh năm 2002, trong lúc cùng sống chung dưới một mái nhà.
Từ tháng 1 năm 2017 đến cuối tháng 3 năm 2017, lợi dụng công việc của vợ thường xuyên đi sớm về muộn.
Nên Tú đã lén lút quan hệ tình dục với con riêng của vợ nhiều lần tại nhà.
Đến ngày 11 tháng 4 năm 2017, thấy có dấu hiệu bất thường.
Vợ của Tú đã đưa con gái đi khám tại Bệnh viện Đa khoa huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Thì phát hiện cháu bé đã có thai. Lúc này bé gái thừa nhận đã nhiều lần quan hệ với cha dượng.
Sau đó người phụ nữ này đã đến cơ quan công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang tố cáo về hành vi của Tú.